Không còn điểm sàn do Bộ quy định, nghĩa là các trường sẽ có quyền tự quyết định mức điểm đầu vào để lựa chọn thí sinh của mình.
Miễn là họ đã đỗ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điều này xét ở một góc độ nào đó thì có phần cởi mở hơn cho các trường trong công tác tuyển sinh, được tuyển sinh nhiều đợt trong năm.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng không phải vì thế mà các trường ngoài công lập sẽ dễ dàng hơn trong tuyển sinh nếu không có bước đột phá về đào tạo.
Sau hơn 20 năm hình thành và phát triển, đến nay rất nhiều trường đại học ngoài công lập đã có trụ sở khang trang phục vụ việc giảng dạy.
Chỉ còn khoảng gần 10 trường có khó khăn về diện tích xây dựng và cơ sở hạ tầng.
Tuy được đầu tư lớn về cơ sở vật chất, nhưng hầu hết các trường này vẫn phải đối mặt với những thách thức không nhỏ, đặc biệt là định kiến từ các nhà tuyển dụng.
Cơ sở tuyển dụng thì người ta yết ngay bên ngoài là không nhận sinh viên ngoài công lập ở chỗ cái tuyển.
Tuyển dụng nói rất rõ. Lại còn có khi có công văn nữa ở các tỉnh, có công văn hẳn hoi cơ, công văn cho các nhà tuyển dụng.
Thế thì chết rồi còn gì nữa. Người ta bỏ tiền ra ta đi học đắt hơn là trường công, mà rồi cuối cùng không đi làm được thì đi làm cái gì?
Việc chưa có được sự bứt phá trong chiến lược đào tạo cộng với sự không ổn định của đội ngũ cán bộ.
Những mâu thuẫn, mất đoàn kết nội bộ nghiêm trọng khiến xã hội có cái nhìn không thiện cảm với. Một nhà
Hệ thống các trường này.
Họ mâu thuẫn với nhau là vì là vấn đề là ăn chia thôi, ăn chia thôi.
Và trước khi tôi nghỉ hưu, tôi có quản lý một số các trường.
Thì là ví dụ như là một số trường đại học công lập cũng là kiện cáo nhau cũng chỉ về vấn đề ăn chia thôi.
Ăn chia lợi nhuận rồi thì người đóng góp vào và người không đóng góp vào.
Vậy thì bây giờ đứng về phía nhà nước, chúng ta phải bảo vệ quyền lợi người đi học.
Chứ không ra phải là ra luật lệ để bảo vệ cho những người đóng góp tiền vào đây để kinh doanh.
Không đủ chỉ tiêu tuyển sinh luôn là bài toán lớn nhất của các trường.
Đặc biệt là trường ngoài công lập.
Và giờ đây, lời giải cho bài toán hóc búa đó không nằm ở việc kiểm soát đầu vào từ cơ quan quản lý.
Mà ở chính nội dung đào tạo cùng những chỉ tiêu đảm bảo chất lượng mà họ sẽ phải công bố công khai và minh bạch.
Suy cho cùng, mục đích tất cả mọi chuyện cũng là để đẩy chất lượng.
Làm sao như tôi nói nhiều lần rồi, kỹ sư thì ra kỹ sư.
Thạc sĩ thì ra thạc sĩ, tiến sĩ thì ra tiến sĩ.
Và nếu chúng ta làm được như vậy thì kinh tế xã hội sẽ phát triển, thì việc làm sẽ nhiều hơn.
Năm 2017 sẽ là năm đẩy mạnh công tác kiểm định chất lượng giáo dục đại học.
Công khai, minh bạch các điều kiện đảm bảo chất lượng và kết quả kiểm định, xếp hạng.
Trong xu thế hội nhập và quốc tế hóa, khi giữa các khu vực và các quốc gia có xu hướng công nhận bằng cấp của nhau.
Thì xếp hạng và kiểm định chất lượng giáo dục đại học là sức ép thực sự.
Đối với các trường đại học.